Ngày 26 tháng 1 tại cửa Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu, Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Đã tiến hành bàn giao một tàu đánh cá bị nạn và 7 ngư dân bị nạn trên biển.
Cho đồn biên phòng Quỳnh Thuận vừa được biên đội tàu của Hải đội 2 cứu hộ cứu nạn đưa về bờ an toàn.
Trước đó vào lúc 8 giờ 5 phút ngày 25 tháng 1, tức 28 Tết Nguyên đán Đình Dậu.
Tàu vỏ gỗ mang biển kiểm soát NA 95490 TS do ông Nguyễn Anh Tuấn, sinh năm 1964.
trú tại xóm 12 xã Quỳnh Ngọc, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, làm thuyền trưởng.
Đang đánh bắt cách bờ biển 45 hải lý thì tàu chết máy không thể hoạt động được.
Tàu đã phát tín hiệu cấp cứu qua bộ đàm và liên lạc thông báo cho bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo, Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã tiếp cận được tàu bị nạn.
Cung cấp lương thực thực phẩm cho các ngư dân, đồng thời kiểm tra.
Chăm sóc sức khỏe cho 7 thuyền viên trên tàu và đưa về bờ an toàn.